Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, trong những ngày qua, mưa lũ tại các tỉnh đã khiến nhiều người chết và hàng loạt tuyến đường, nhà ở bị sạt lở, vùi lấp nghiêm trọng.
Đã có 8 người chết, 3 người bị thương.